Chiều ngày 8 tháng 11, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị quyết 55 Quốc hội khóa 12 về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Trong phiên họp chiều nay, hầu hết các đại biểu đều bày tỏ sự đồng tình cao với nội dung đã được nêu ra trong dự thảo.
Các đại biểu cũng cho rằng việc miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp sẽ khuyến khích người nông dân trong quá trình sản xuất và đầu tư vào sản xuất.
Tôi thống nhất miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp đối với toàn bộ diện tích đất nông nghiệp của hộ gia đình, cá nhân quy định tại khoản 3 điều 1 Nghị quyết số 55.
Khi triển khai thực hiện việc miễn thuế sử dụng đất đối với toàn bộ số thuế phải nộp cho các hộ gia đình cá nhân, kể cả phần vượt hạn mức nhận quyền sử dụng đất.
Sẽ là nguồn động viên, góp phần khuyến khích người dân khai quang, mở rộng diện tích đất nông nghiệp, khuyến khích phát triển kinh tế trang trại, khuyến khích phát triển xây dựng cánh đồng lớn.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp nông thôn theo hướng công nghiệp hóa.
Đề nghị Quốc hội xem xét thay việc ban hành nghị quyết sửa đổi bổ sung một số điều của nghị quyết 55 về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Thay vào đó là ban hành nghị quyết về việc miễn thu thuế sử dụng đất nông nghiệp đến năm 2020 nhằm cải cách thủ tục hành chính và tạo thuận lợi cho quá trình triển khai thực hiện nghị quyết.
Quan ngại về vấn đề diện tích đất nông nghiệp sử dụng sai mục đích hoặc được giao đất nông nghiệp để sử dụng nhưng không sản xuất, dẫn đến đất bị hoang hóa, gây lãng phí, đại biểu Hoàng Văn Cường cho rằng.
Chúng ta làm thế nào để chúng ta quản lý sử dụng đất này thực sự là có hiệu quả, tránh tình trạng là đất đai không được huy động vào sản xuất nông nghiệp và nó không tạo ra các nguồn lực phát triển.
Chính vì vậy, nếu chúng ta thực hiện cái việc mà miễn thuế cho tất cả những người được giao đất hiện nay, nó đang xảy ra một tình trạng.
Ở rất nhiều vùng nông thôn có nhiều người nông dân được giao đất nhưng mà người ta không sản xuất nông nghiệp. Người ta có thể hết tuổi rồi, có thể người ta đi làm những công việc khác và cái đất đai đó hoặc là bỏ không, hoặc là người ta đưa vào sản xuất nó không hiệu quả.
Và gọi là vì đất giao không có thuế cho người ta cứ giữ đấy và cứ sản xuất, không tích tụ được đất đai cho những cái người muốn sản xuất nông nghiệp là theo mô hình sản xuất lớn.
tôi xin đề nghị là điều chỉnh lại chính sách này
Điều chỉnh lại chính sách này là chúng ta chỉ thực hiện là miễn thuế đất nông nghiệp cho những người được giao đất trực tiếp sản xuất nông nghiệp.
Còn kể cả những hộ gia đình hay là tổ chức mà được giao đất nhưng người ta không có nhu cầu sử dụng đất nông nghiệp nữa, người ta để không hoặc người ta cho thuê lại thì chúng ta phải đánh thuế.
Hiện tổng diện tích đất nông nghiệp được miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp theo nghị quyết số 55 là khoảng 7 triệu hectare, chiếm 68% tổng diện tích đất chịu thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Việc miễn toàn bộ số thuế phải nộp cho các hộ gia đình, cá nhân, kể cả phần vượt hạn mức nhận quyền sử dụng đất nông nghiệp sẽ tạo sự đồng thuận trong nhân dân, tạo động lực mạnh mẽ để thực hiện chính sách tam nông của Đảng và Nhà nước.
Mặt khác, số thuế sử dụng đất nông nghiệp được miễn của hộ gia đình, cá nhân chỉ khoảng 34,3 tỷ đồng một năm là không lớn và có tác động không đáng kể tới nguồn thu ngân sách nhà nước.